Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam cùng ngư dân đã kịp thời ứng cứu và đưa 10 người trên tàu bị sự cố vào bờ an toàn.
Khoảng 5 giờ sáng nay, tàu Hải Hà 28 do ông Lương Quang Vinh làm thuyền trưởng bị bục khoang máy.
Nước tràn vào tàu và có nguy cơ bị chìm.
Nhận được tin báo, cano của đồn biên phòng Cù Lao Chàm và một tàu cá của ngư dân đã ứng cứu kịp thời.
Đưa 9 thuyền viên và một du khách trên tàu vào đảo Cù Lao Chàm an toàn.
Được biết, tàu Hải Hà 28 chở hơn 2.000 tấn xi măng, hành trình từ cảng Hải Phòng đi Chu Lai, tỉnh Quảng Nam và vào neo đậu tại đảo Cù Lao Chàm.